Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên cũng có nắng nóng với mức nhiệt trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Chỉ riêng đối với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, ngày hôm nay chưa xảy ra nắng nóng với ngưỡng nhiệt dao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Ở phía Nam trong ngày hôm nay, gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình nên trong chiều và tối, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn duy trì những cơn mưa rào và dông.
Ở khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay giao động ở mức từ 29 đến 32 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, ngưỡng nhiệt cao nhất vẫn duy trì trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Trời không mưa, gió hướng nam đến tây nam mạnh cấp 4, tầm nhìn xa trên 10 km.
Ở phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa thấp từ 4 đến 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.